các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Oanh, lực lượng công an đã phát hiện 7 đối tượng có hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bước đầu 7 đối tượng khai nhận đã góp được 7 triệu đồng rồi rủ nhau mua ma túy của Oanh và mượn phòng trọ để tổ chức xả tiệc.
Liên quan đến clip một nam thanh niên lái xe máy bằng chân trên quốc lộ 1.
Trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Xác nhận đã xác định được danh tính của nam thanh niên và mời người này lên làm việc.
Trước đó vào ngày 3 tháng 9, trên mạng xã hội xôn xao clip một thanh niên đội mũ bảo hiểm, mặc áo thun trắng.
Và ôm cây đàn đi xe máy trên quốc lộ 1.
Đang chạy xe thì người này buông hai tay gẩy đàn, có lúc còn dùng chân điều khiển tay lái.
Vụ việc đã nhận được nhiều phản ứng của cộng đồng mạng vì cho rằng nguy hiểm đến tính mạng và người đi đường.
Thông tin từ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cho biết đã bắt giữ hai tàu vận chuyển.
Tổng cộng khoảng 75.000 lít dầu đeo trái phép.
Trên khu vực biển Tây Nam.
Vào tối ngày 2 tháng 9, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phát hiện hai tàu cá có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Theo lời khai của các thuyền trưởng, trên hai tàu đang vận chuyển khoảng 75 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời di lý hai phương tiện về cảng hải đội 401 tại thành phố Phú Quốc, Kiên Giang.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Trong phần cuối bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Long.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại số 137/1 Đoàn Văn Bơ.
Phường 13, quận 4, tp hcm về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Đinh Minh Sang.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, thị trấn Mỹ An.
Huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 6.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.